Theo số liệu được thống kê mới nhất từ Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Đại học Y Hà Nội, có đến gần 8% cặp vợ chồng Việt Nam ở độ tuổi sinh đẻ rơi vào tình trạng vô sinh.
Đáng chú ý là nguyên nhân từ phía người đàn ông ngày một gia tăng và phần lớn xuất phát từ lối sống thiếu lành mạnh của nhiều nam giới.
Tỷ lệ nam giới mắc vô sinh hiện nay lên tới khoảng 20%.
Theo các chuyên gia y tế, có rất nhiều nguyên nhân ảnh hưởng xấu đến khả năng sinh sản của người đàn ông.
Trong đó phổ biến là thói quen uống rượu bia, hút thuốc lá, ăn các thực phẩm nhiễm hóa chất.
Lúc bác sĩ nói là mình bị vô sinh thì thật là khó thể có thể chấp nhận được.
Mình là thanh niên khỏe mạnh, ít bị ốm đau mà sao lại có thể bị vô sinh được?
Khi tôi hỏi nguyên nhân thì bác sĩ nói là do uống nhiều rượu bia, là hút thuốc, ăn uống sinh hoạt thất thường nên có thể bị ảnh hưởng.
Lối sống thiếu lành mạnh của người chồng không chỉ ảnh hưởng.
Đến khả năng sinh sản của bản thân mà còn ảnh hưởng đến người bạn đời của mình.
Bên cạnh đó, khó khăn rất lớn trong điều trị vô sinh nam là tâm lý e ngại, mặc cảm.
Không chịu nhìn nhận mình bị vô sinh, không đối diện với thực tế.
Thứ nhất có thể là vì cái tâm lý mặc cảm, tự ti, e dè, hoặc là những cái mà dư luận, áp lực dư luận về xã hội.
Hoặc là các yếu tố về kinh tế.
Tại vì nhiều bệnh nhân cứ nghĩ rằng là đi khám hiếm muộn thì là tốn tương đối là nhiều tiền.
Thành ra là mọi người có cái tâm lý e dè không đi khám sớm.
Tuy nhiên, đối với chúng tôi làm về điều trị vô sinh hiếm muộn thì luôn luôn khuyên bệnh nhân.
Nên đi khám càng sớm càng tốt và thậm chí đến bây giờ là có cái chương trình khám sức khỏe tiền hôn nhân.
Thì mình cũng nên kiểm tra sức khỏe sinh sản trước khi kết hôn.
Với những tiến bộ của y học thì có nhiều phương pháp để chữa trị vô sinh tùy theo tình trạng của bệnh nhân.
Tuy nhiên, nên dừng lại những thói quen có thể ảnh hưởng đến khả năng sinh sản.
Cũng như sức khỏe của bản thân trước khi quá muộn.